Thưa quý vị, những ngày gần đây, nhiều địa phương đã phát hiện các vụ đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép qua đường sông, lối mòn ở các tỉnh biên giới phía Bắc và phía Nam.
Bất chấp những nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, nhiều đối tượng đã lợi dụng những lỗ hổng trong hàng rào kiểm soát để kiếm tiền phi pháp.

Thế này đã kỷ.
Đưa người vượt biên trái phép nhập cảnh vào Việt Nam. Cái anh đưa đồ rồi sẵn ảnh đưa qua con cái gian qua ba con bị bệnh. Mấy người này là từ đâu về? Còn này là chị là đi từ đâu về? Em ở dưới Tà Keo nè. Này, ai chào qua? Hồi lúc ấy đi qua là có cái ông kia, ông người Việt Nam. Ông dắt đi. Ông dắt đi. Em đi từ Siberia, Campuchia qua thăm chị gái về tới Long Bình.
Em đi bằng đò qua đây và bị lực lượng biên phòng bắt giữ.
Theo đại diện đồn biên phòng Long Bình, An Giang, do biên giới giữa Việt Nam và Campuchia là biên giới sông.
Nên việc quản lý xuất nhập cảnh trái phép là cực kỳ khó khăn, đặc biệt là vào ban đêm.
Bởi hầu hết các đối tượng đưa người nhập.
Cảnh trái phép lại chính là người Việt Nam sinh sống ở ven biên giới thông thuộc địa bàn.
Các đối tượng, nhất là những đối tượng đưa đón người xuất nhập cảnh trái phép là thường là theo dõi các lực lượng phòng chống dịch Covid.
Khi mà anh em tổ chức tuần tra thì các đối tượng cũng canh coi theo dõi.
Dòng sông thì hẹp, là đưa dùng phương tiện là xuồng, giỏ này, đưa người dân xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Nhất là vào cái giờ là giờ ban đêm, giờ khuya.
Riêng trong 2020 này, chúng tôi đã bắt trên 16.000 đối tượng xuất nhập cảnh trái phép. Đối với các cái đối tượng mà nằm trong các đường dây thì chúng tôi kiên quyết là xử lý nghiêm theo các quy định pháp luật, là khởi tố điều tra. Đối với các cái người dân mà nhẹ dạ cả tin qua biên giới thì số này phần lớn là chúng tôi đi cách ly và sau đó xử phạt hành chính.
Ngoài xử phạt hành chính, chúng tôi cũng điều tra lại để nắm rõ các đường dây, cách thức tổ chức để áp dụng các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn cái xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Trên tuyến biên giới Tây Nam thì như vậy, còn tuyến biên giới phía Bắc, tình trạng xuất nhập cảnh trái phép cũng diễn ra vô cùng phức tạp.
Cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19 sẽ còn.
Nhiều khó khăn, cam go nếu như người dân không nêu cao ý thức, đồng lòng, đồng sức đẩy lùi dịch bệnh.
Có thể thấy rằng thật không hề dễ dàng để nhập cảnh trái phép vào Việt Nam nếu không có sự tiếp tay của các đối tượng là người Việt Nam sinh sống ở khu vực biên giới cũng như là các tỉnh thành mà người nhập cảnh trái phép sẽ đến.
Vậy và đây chính là cách mà các đối tượng đã đưa chót lọt nhiều người qua biên giới.
đây là nhóm bốn người nhập cảnh
Người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam bị lực lượng biên phòng Ngọc Côn, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng phát hiện và tạm giữ khi cả 4 người đi sâu vào lãnh thổ Việt Nam khoảng 3,5 km.
Còn đây là đối tượng nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường sông, bị đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Chúng tôi ở tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để đi vào miền Nam, làm thuê cho các xưởng may mà ông chủ của chúng tôi đã liên hệ từ.

Tờ khai của các đối tượng.
Biên phòng Lào Cai đã triệu tập hai đối tượng là Phùng Thế Anh, trú tại huyện Bảo Thắng và Vàng Xeo Xóa, trú tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai để đấu tranh làm rõ.
Từ đây, một đường dây tổ chức đưa người trái phép qua biên giới, đưa các đối tượng người Việt Nam và Trung Quốc móc nối với nhau đã dần hiện ra.